Các trang thiết bị camera để ghi hình lại những bài giảng hay livestream các sự kiện mà trường VQT Music Academy tổ chức.
Anh cũng mong muốn với sức lực nhỏ bé cùng tâm huyết của mình, nền âm nhạc Việt Nam sẽ bay cao hơn, xa hơn đến với bạn bè quốc tế.
Vừa rồi là câu chuyện của một người con đang sinh sống và làm việc ở xa Tổ quốc.
Ngay sau đây, tiểu mục Nhắn gửi quê nhà sẽ là lời nhắn gửi của những người con ở xa Tổ quốc, nhắn gửi về cho người thân và gia đình. You've just watched the story of a person who is living and working far from their motherland. Now are some messages from overseas Vietnamese sent to their relatives and families at home.
Từ Indonesia, một du học sinh Việt Nam đang sinh sống và làm việc tại thành phố Palu, Indonesia, nơi vừa xảy ra thảm họa kép động đất và sóng thần, nhắn gửi về gia đình.
Bố mẹ và anh chị yêu quý.
Con và các bạn đã được trở về Jakarta an toàn.
Chúng con hiện đang được các bác, các cô, các chú chăm sóc tận tình.
Bố mẹ yên tâm nhé.
Một du học sinh Việt Nam đang theo học tại Malaysia nhắn gửi về chương trình.
Là một điểm nóng mới nổi về kinh doanh và giáo dục.
Các trường đại học ở Malaysia luôn chào đón hàng nghìn sinh viên quốc tế mỗi năm.
Giáo dục đại học ở Malaysia khá quốc tế hóa.
Tùy thuộc vào nơi sinh viên chọn học.
Mà bạn sẽ tiếp xúc với những phong cách giảng dạy hay môi trường học tập chịu ảnh hưởng của một số nền văn hóa khác nhau.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của kênh Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân.

cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa thông qua địa chỉ facebook truyền hình nhân dân
Hoặc địa chỉ email tapchign@gmail.com.
Or via our email address at tapchidn@gmail.com.